Chiều ngày 22 tháng 2, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lai Châu tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng.
Ngày 3 tháng 3 năm 1959, ngày 3 tháng 3 năm 2019, 30 năm ngày biên phòng toàn dân, ngày 3 tháng 3 năm 1989, ngày 3 tháng 3 năm 2019.
Những năm qua, lực lượng biên phòng tỉnh Lai Châu đã tích cực chủ động khắc phục khó khăn.
Lãnh đạo chỉ đạo triển khai toàn diện, chặt chẽ các mặt công tác biên phòng, làm tốt công tác tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Thực hiện tốt công tác biên phòng, công tác quản lý địa bàn, quản lý xuất nhập cảnh qua biên giới, công tác đối ngoại biên phòng.
Qua đó đã góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ, giữ vững an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội ở khu vực biên giới.
Xây dựng đường biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác cùng phát triển, góp phần thúc đẩy kinh tế, văn hóa, xã hội của tỉnh ngày càng phát triển.
Nhân dịp này có 2 cá nhân được Chủ tịch nước tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất, 21 tập thể và 40 cá nhân đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Lai Châu tặng bằng khen.